Các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Trong ngày mùng 3 Tết Quý Mão, kiểm tra công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, Cao Bồ, Mai Sơn.
Và công tác ứng trực tại Công an tỉnh Nam Định và Công an tỉnh Ninh Bình.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chúc mừng năm mới.
Tới các thành viên của tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ và thân nhân gia đình các cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời đề nghị các cán bộ chiến sĩ chủ động trong việc.
Ứng trực, triển khai có hiệu quả các phương án phân luồng, đảm bảo giao thông.
Nhất là tại các điểm vui chơi, du lịch, lễ hội, bám sát nhiệm vụ kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Kế hoạch công tác, nhắc nhở và xử lý các hành vi vi phạm giao thông.
Đặc biệt xử lý nghiêm những trường hợp điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia.
Sáng ngày 22 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Quý Mão tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác ứng trực.
Và chúc Tết động viên cán bộ chiến sĩ tại trung tâm chỉ huy của Văn phòng Bộ Công an.
Trung đoàn 600 và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Biểu dương tinh thần trực chiến đấu, đảm bảo thông tin thông suốt và an toàn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu cán bộ chiến sĩ ba đơn vị, từ những người lính cho đến các đồng chí sĩ quan.
Lãnh đạo các cấp phải thật sự gương mẫu, đi đầu, tiên phong trong mọi nhiệm vụ.
Bám trụ địa bàn, công việc, không để xảy ra bất kỳ sai sót nào trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Tập trung triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị.
và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tết năm nay là Tết an toàn, tai nạn giao thông trong 7 ngày Tết giảm sâu cả ba tiêu chí.
So với cùng kỳ năm 2019 trước khi xảy ra dịch covid mười chín.
So với 7 ngày Tết năm 2022, tai nạn giao thông cũng giảm về số vụ và số người tử vong.
Đặc biệt đã giữ được không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Chủ trì hội nghị giao ban toàn quốc về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông ngày 27 tháng 1.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương nỗ lực.
Của toàn lực lượng cảnh sát giao thông làm việc xuyên Tết.
Thời gian tới, các lễ hội sẽ tổ chức quy mô lớn, tập trung đông người.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông bắt tay ngay vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Triển khai lực lượng tại các tuyến giao thông huyết mạch cửa ngõ ra vào các thành phố lớn.
bảo đảm an ninh an toàn, giao thông thông suốt.
Mang trên vai quân hàm đỏ tươi màu cờ với ngôi sao vàng lấp lánh.
Với mỗi chiến sĩ công an, thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Không chỉ là khẩu hiệu mà thực sự là tâm niệm.
Ngày xuân trọn vẹn với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Khi người người nhà nhà đã đón một cái Tết an lành.
Thì với các anh, mùa xuân mới bắt đầu. Năm nay cũng là năm thứ sáu tôi được trực tiếp và đón Tết tại đơn vị.
Nhiệm vụ vào đúng cái ca giao thừa, vào cái thời khắc thiêng liêng giao thoa giữa năm cũ và năm mới.
Thấy mọi người được đi xem bắn pháo hoa.
Đón giao thừa năm mới.
Thì tôi cũng cảm thấy có chút chạnh lòng.
Nhưng mà với tâm niệm là nhiệm vụ là hàng đầu, nhiệm vụ là số 1.
Tôi luôn cố gắng vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xa nhà để làm tròn nhiệm vụ.
Tết với chiến sĩ.
Là cùng đồng đội trên những cung đường tuần tra.
Là thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Là giữ trọn bình yên cho mọi người, mọi nhà.
Cái ngày lễ Tết.
Thì lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và đặc biệt là lực lượng cảnh sát cơ động là phải ứng trực để.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân.
Vui Tết đón xuân an toàn.
Chúng tôi cũng tổ chức cho anh em.
Ứng trực một cách hết sức nghiêm túc.
Đã điều động gần 1.400 cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường cho.
Công an một số đơn vị địa phương.
Để đấu tranh các chuyên án.
Và hỗ trợ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn.
Trong dịp Tết.
Thế còn lại số còn lại thì.
Ứng trực tại đơn vị.
Quá trình tổ chức ứng trực.
Đã đảm bảo nghiêm túc, đầy đủ.
24 trên 24 về quân số.
Vũ khí trang bị.
Và phương tiện.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu cơ quan địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giữ tốt cái hình ảnh.
Người cảnh sát nhân dân.
Chính quy đẹp.
Mắt nhân dân và bạn bè quốc tế.
Thực hiện tốt khẩu hiệu là.
Nhân dân bình yên.
Lấy hạnh phúc của nhân dân.
Làm niềm vui lẽ sống của mình.
Đây cũng là năm đầu tiên tôi tham gia trực Tết.
Rời xa gia đình.
Đón Tết cùng với anh em trong đơn vị.
Khi nhìn mọi người đi đón Tết.
Thì tôi cảm thấy rất vui.
Bởi vì khi tôi có thể góp.
Chút công sức nho nhỏ của mình.
Để có thể giúp người dân đón một cái Tết bình yên.
Bên gia đình và những người yêu thương.
Việc tuần tra kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã hỗ trợ rất là nhiều.
Cho công an các địa phương.
Năm nay là một trong những cái.
Mà phải nói là tình hình an ninh trật tự.
Được giữ vững.
Và nhân dân vui Tết đón xuân rất là.
Kể cả các đồng chí trực tiếp ra cùng làm nhiệm vụ.
Và những đồng chí ứng trực ở nhà.
Thì đều bảo.
Tuyệt đối an toàn kể cả người.
Vũ khí phương tiện.
Đây là một cái.
Mà chúng tôi đánh giá là cũng là rất là mừng.
Sau ca trực.
Là những phút giây bên đồng đội.
Gói ghém cả mùa xuân.
Với bánh chưng.
Và thật nhiều tiếng cười.
Tết ở đơn vị.
Cũng ấm áp.
Chẳng kém gì ở nhà.
Mùng 7 Tết thì tôi mới được nghỉ về đợt đầu.
Sang năm mới được.
Vài ngày rồi, nhưng mà thực sự đối với tôi hôm nay.
Thì là như mới là 30 Tết.
Và có lẽ bố mẹ tôi ở nhà cũng thế.
Về nghỉ Tết.
Cùng với gia đình.
Tôi thấy rất là háo hức.
Tôi mong muốn là.
Trong năm mới đây.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị.
Có thật nhiều sức khỏe.
Hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Đồng thời là cũng giúp.
Gia đình các đồng chí.
Cũng như là gia đình tôi.
Năm mới là.
An khang thịnh vượng.
Hùng đã được về quê ăn Tết.
Lòng trộn rộn niềm vui.
Và cả những ước mong.
Cho một năm mới bình an.
Và như thế.
Đã bắt đầu.
Tin an ninh trật tự, đêm qua 28 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng nhận được tin báo mất tích của một du khách tại khu vực bãi Sủng Cỏ, đèo Hải Vân.
Các lực lượng chức năng của thành phố đã xuyên đêm triển khai các phương án để đưa được người bị nạn vào nơi an toàn.
Vụ việc được lực lượng chức năng tiếp nhận vào lúc 22 h 20 phút tối ngày hôm qua.
Báo có một trường hợp nam du khách thành phố Hồ Chí Minh bị trượt chân trong lúc đi phượt một mình.
Tại khu vực bãi Sủng Cỏ thuộc đèo Hải Vân, địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay trong đêm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai lực lượng ứng cứu.
Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ xuyên đêm, đến khoảng 3 giờ sáng nay, lực lượng đã phát hiện nạn nhân bị kẹt dưới gành đá sát bãi biển.
cách nơi người dân trình báo khoảng 200 m.
Khi phát hiện nạn nhân trong tình trạng đa chấn thương và hôn mê, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp để tiếp cận nạn nhân, sơ cứu tại chỗ.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay, nạn nhân được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Vào dịp đầu xuân, các lễ hội truyền thống lại tưng bừng khai hội.
Cùng với các cấp, các ngành, lực lượng công an Quảng Ngãi đã triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự mùa lễ hội cũng như công tác phòng chống dịch. Trong và
Sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội ra quân nghề cá.
Với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản.
Mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự. Đi sát hành đầu nem cũng cầu chúc cho bà con làm nghề biển mà năm mới làm phát tài phát lợi, đi đâu gặp đó, quánh khởi đóng là gặp tía, cũng như ơn trên phù hộ đi đầu nem cho làm ăn cho tốt đẹp.
Để bảo đảm an ninh trật tự phục vụ lễ hội, Công an thị xã Đức Phổ đã bố trí lực lượng công an làm tốt công tác nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các huyện, thị xã, thành phố bắt đầu từ mùng 4 Tết đã tổ chức các lễ hội ra quân nghề cá đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới, cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương.
Đến xem và cổ vũ, nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa bảo đảm an ninh trật tự, nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định.
Trật tự an toàn giao thông được bảo đảm, góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Tăng cường công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức lực lượng đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện trên địa bàn.
Nhờ đó, tình hình an ninh trật tự đến giờ phút này cơ bản được giữ vững ổn định.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống, tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn Sông Trà bình yên phát triển trong năm 2024.
Khoảng 13 giờ 48 phút hôm nay, tại đèo Cón, xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông làm 10 người bị thương, trong đó có 5 người bị thương nhẹ.
Hiện các nạn nhân đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tân Sơn.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô biển kiểm soát 29F 00791 do Nguyễn Văn Nhật.
Chú thành phố Hà Nội điều khiển, chở theo 53 người, trong đó có 51 hành khách.
Đi theo hướng từ huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La về Phú Thọ.
Khi đến khu vực đèo Cón, xã Thu Cúc thì ô tô bị lật nghiêng về ta luy dương.
Trong số 53 hành khách đi xe có 10 người bị thương, trong đó 5 người bị xây sát nhẹ.
Công an huyện Tân Sơn phối hợp với trung tâm y tế huyện đã tập trung lực lượng.
Khẩn trương tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ, đưa người bị thương vào bệnh viện cấp cứu.
Tại cơ quan công an, bước đầu lái xe Nguyễn Văn Nhật khai nhận nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông là do bị mất phanh.
Hiện vụ tai nạn giao thông đang được công an huyện Tân Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù lịch nghỉ Tết Nguyên đán kết thúc từ ngày mùng 5 Tết âm lịch.
Tuy nhiên, nhiều công ty đã lên lịch làm bù và cho nhân viên nghỉ.
Đến hết ngày mùng 8 Tết để mọi người được về quê vui chơi, nghỉ ngơi thoải mái.
Do vậy mà ngày hôm nay 29 tháng 1, tức là ngày mùng 8 Tết Quý Mão.
Khá đông người dân tiếp tục trở về các thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để ngày mai chính thức bắt tay vào làm việc.
Ghi nhận tại các cửa ngõ giao thông, lượng phương tiện khá đông đúc.
Thế nhưng ít xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại cao tốc Tp Hcm Trung Lương, cửa ngõ miền Tây.
Lượng phương tiện ô tô hướng về tp hcm.
Minh khá đông đúc, nối hàng dài chờ qua các trạm thu phí và đường rẽ vào thành phố.
Tuy vậy không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tương tự tại quốc lộ 1A, dòng người hối hả nối đuôi nhau.
Đổ vào thành phố dưới cây nắng oi ả.
Tuy lượng xe đông và di chuyển chậm nhưng không xảy ra kẹt xe.
Hôm nay thì xe rất là đông anh. Dạ.
Đi di chuyển thì cũng khó khăn.
Thì nếu mà như ngày bình thường ấy thì em đi khoảng 2 tiếng thôi.
Nhưng mà hôm nay đi cũng mất hơi lâu rồi.
Đi từ lúc 10 giờ rưỡi đến giờ 12 rưỡi rồi.
Tại các nút giao thông trọng điểm, lực lượng chức năng cảnh sát giao thông.
Cũng triển khai lực lượng phân luồng tránh ủn tắc.
Tuy nhiên, với lưu lượng xe đông, di chuyển chậm.
Đã khiến nhiều người mệt mỏi do thời gian di chuyển lâu.
Bình thường thì đi tầm khoảng là 4 tiếng nhưng mà hôm nay là tầm khoảng 6 tiếng.
Tại vì khi mà chạy xe bình thường thì ví dụ như là chạy được khoảng 60 km trên giờ.
Ví dụ là đường trống.
Nhưng mà hôm nay là cứ là đường nào cũng kẹt hết.
Mà khi Tết lên thì lại là đông chắc là gấp đôi hoặc là gấp ba so với bình thường.
Việc nhiều người chủ động trở lại thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều ngày trước.
Nên tình trạng giao thông được giảm tài đáng kể, không có nhiều điểm ùn tắc.
Trong khi đó tại Hà Nội, trái ngược với cảnh tượng giao thông thuận tiện trong chiều mùng 5 Tết.
Thì chiều nay ngày tám âm lịch, nhiều tuyến phố thủ đô ghi nhận tình trạng ùn.
Do người dân từ khắp ngả trở lại làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Vào chiều nay, trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ hướng vào nội đô.
Xảy ra tình trạng ủn tắc kéo dài, các phương tiện ô tô di chuyển khó khăn.
Càng về thời điểm chiều tối, lượng phương tiện càng lúc càng đông đúc hơn.
Tại khu vực đối diện khu nhà ở sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp.
Vào lúc hơn 15 giờ tại tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Đoạn qua hồ Linh Đàm cũng xảy ra tình trạng ủn ứ kéo dài.
Các phương tiện ô tô di chuyển chậm, nhích từng mét trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung điều hướng, phân luồng giao thông.
Để giảm ùn tắc tại những điểm có mật độ giao thông đông đúc.
Thưa quý vị, những ngày qua, sau kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán.
Hàng ngàn người dân đã đổ về các tỉnh thành Đông Nam Bộ tăng cao.
Mật độ người và phương tiện di chuyển qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long tăng đột biến gấp 4 lần ngày thường.
Vì vậy đã xảy ra tình trạng kẹt xe cục bộ.
Xác định được tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tổ chức các chốt phân luồng giao thông cũng như phát nước suối miễn phí cho người đi đường.
Nhằm giảm căng thẳng, mệt mỏi.
Việc làm trên được rất nhiều người đi đường, cộng đồng mạng hoan nghênh, khen ngợi.
Quốc lộ 1 hướng lên cầu Mỹ Thuận từ tỉnh Vĩnh Long qua tỉnh Tiền Giang.
Các phương tiện di chuyển rất khó khăn, chỉ nhích từng chút một.
Nguyên nhân là do có phương tiện gặp sự cố giữa cầu Mỹ Thuận.
Các dòng xe máy nối đuôi nhau hàng chục cây số để được lưu thông cho kịp thời gian học tập và làm việc.
Em cảm thấy vui, cảm ơn lực lượng cảnh sát giao thông đã giúp đỡ bà con.
Trong cái chuyến đi về thành phố để tiếp tục làm việc sau Tết.
Ngay khi tình trạng giao thông có dấu hiệu ủn tắc.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long đã điều động các tổ công tác ứng trực.
Tại các điểm giao tuyến tránh, nơi có mật độ phương tiện di chuyển cao.
Để điều tiết, phân luồng, tránh xảy ra kẹt xe kéo dài.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh còn bố trí các chốt.
Mục đích là để phát nước suối cho người đi đường.
Và khoảng 4.000 chai nước suối đã được chuyển đến bà con đi đường chỉ riêng trong chiều hôm nay.
Khi mà phát được những chai nước suối đến tay bà con thì chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi, được.
Vì đã góp một phần sức lực nhỏ để giúp bà con trở về.

theo ghi nhận thì đến mười bảy h ngày hôm nay các tuyến đường chính qua địa phận thành phố vĩnh long
Các phương tiện lưu thông vẫn còn tương đối đông, tuy nhiên không xảy ra kẹt xe.
Chai nước lạnh làm tan biến đi mệt mỏi cho người đi đường.
Ngược lại, những lời cảm ơn chân thành của người dân cũng chính là lời động viên.
Để cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp thêm động lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Những hình ảnh đẹp đã lan tỏa tinh thần vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ công an.